Tàu Hải quân Hoàng gia Úc chở theo 188 sĩ quan và thủy thủ do Trung tá David London dẫn đầu.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, từ ngày bốn đến ngày 8 tháng 6, các sĩ quan và thủy thủ đoàn sẽ cùng với tàu Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Tham gia các hoạt động trao đổi về chuyên môn, tham gia giao lưu thể thao với cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn 172.
Tham quan các danh lam thắng cảnh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tàu Ballarat thuộc Hải quân Hoàng gia Úc là tàu hộ vệ trang bị tên lửa tự dẫn, có chức năng phòng không, chống ngầm và tác chiến mặt nước.
Tàu có trọng lượng rẽ nước 3.600 tấn, dài 118 mét và được trang bị hệ thống vũ khí hiện đại gồm tên lửa đối không.
Tên lửa chống tàu, 6 ống phóng ngư lôi và pháo chính MK45 127 ly.
Đây là tàu thứ 23 của Hải quân Hoàng gia Úc đến thăm thiện chí Việt Nam kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ quốc phòng.
Hà Nội bước vào ngày thứ tư của đợt nắng nóng đỉnh điểm, tuy chỉ mới bước vào đầu hè.
Nhiệt độ trong ngày đạt ngưỡng cao nhất lên tới 40 độ C. Tuy nhiên, nhiệt độ thực tế ngoài trời cao hơn rất nhiều do đường nhựa tán nhiệt cũng như là hiệu ứng nhà kính.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, những ngày này, nắng nóng đỉnh điểm ở miền Bắc khiến sinh hoạt của người dân trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Nhiều người cho biết đã rất lâu rồi Hà Nội mới chứng kiến một trận nóng lịch sử như vậy.
Theo các chuyên gia, với nền nhiệt ở ngưỡng 41,5 độ C, đây được đánh giá là nền nhiệt độ cao nhất trong 40 năm qua.
Nắng nóng không chỉ gây bất tiện, ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân mà còn khiến số người già, trẻ nhỏ mắc bệnh đường hô hấp tăng cao trong những ngày này.
Dự kiến đến ngày 6 tháng 6, đợt nắng nóng gay gắt đang diễn ra tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ mới kết thúc.
Tiếp tục với phần tin, thưa quý vị và các bạn, những năm qua thì tuyến đường DT 759B đoạn qua xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đang xuống cấp nghiêm trọng.
Mặt đường xuất hiện nhiều ổ gà, ổ voi, gây khó khăn cho các phương tiện qua lại.
Và cũng trên đoạn đường này thì thường xuyên xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Chính quyền địa phương và người dân đã rất nhiều lần phản ánh, thế nhưng vẫn không được khắc phục và sửa chữa.

Tránh xe, sa vào hố nước gập ghềnh khiến không ít vụ tai nạn đã xảy ra.
trong những năm gần đây kinh tế phát triển lưu lượng hàng hóa lưu thông qua cửa khẩu quốc gia hoàng diệu có sự gia tăng
các loại xe tải hóa lưu lượng hàng hóa lưu lượng hàng hóa lưu lượng hàng hóa lưu lượng hàng hóa lưu lượng hàng hóa lưu lượng hàng hóa lưu lượng hàng hóa
Các loại xe tải hạng nặng chở hàng qua lại thường xuyên đã khiến cho đoạn đường sụt lún và xuống cấp, để lại những rãnh sâu hai bên đường.
Thêm vào đó, dân cứ phát triển, nhu cầu xây dựng ngày càng cao nên đã san lấp mặt bằng và lấn luôn hệ thống cống và mương thoát nước.
Mỗi khi mưa lớn, dòng nước tràn qua đường gây ngập úng và xói mòn, để lại mặt đường nhiều ổ gà, ổ voi và những ao nước lớn trên mặt đường.
Mùa mưa ấy thì nước nó sẽ ngập từ ở trên kia, không thấy đường đi đâu cả, từ ắc ở trên cái xe trên đó đi xuống đến.
Cái cống này là nó ngập hoàn toàn hết, nó ngập hoàn toàn.
Thì trời nắng thì cái đường này nó bụi mù đi, trời nắng đó thì là bụi, và trời mưa ấy, thì nó lại gì? Nó ngập hết.
Theo thiết kế đoạn đường DT 759B, mặt láng nhựa rộng 6 m, nền 9 m, phục vụ vận tải liên huyện và nhu cầu dân sinh của huyện Bù Đốp.
Tuyến đường có tải trọng 10 đến 25 tấn, nhưng thực tế lượng xe lưu thông trên tuyến đường này nhiều xe có tải trọng từ 20 tấn trở lên.
Khiến cho đường xuống cấp.
Càng nhanh trong những năm gần đây.
Trước thực trạng này, người dân địa phương cũng đã có ý kiến, kiến nghị với các cấp chính quyền để được quan tâm đầu tư sửa chữa.
Thì trong cái tình hình thực tế của địa phương á, thì trong những thời gian vừa qua là con đường DT 759B hiện nay là xuống cấp rất trầm trọng.
Và cụ thể vào những đợt mưa lũ những năm trước đây thì các anh đã biết, mỗi lần mưa lũ xảy ra lũ cục bộ.
Đường này là coi như là bị nước tràn qua.
Đã ảnh hưởng đến việc đi lại sinh hoạt bà con nhân dân.
Và đặc biệt là hai hệ thống mương máng dọc theo trục đường hiện nay đã hư hỏng nặng, không đảm bảo tiêu thoát nước, dẫn đến là nước tràn qua đường là làm hư đường.
Thì trên cơ sở đó thì nhân dân địa phương, đặc biệt là cử tri địa phương đã có nhiều ý kiến kiến nghị đến các cấp chính quyền, hội đồng nhân dân các cấp.
Nhưng đến giờ phút này thì vẫn chưa có những cái động thái cụ thể để khắc phục tình trạng trên.
Và cũng bên cạnh đó, địa phương đã làm nhiều cái tờ trình trình lên cơ quan cấp trên để xem xét giải quyết.
Mặc dù tuyến đường nằm trong dự án mở rộng nâng cấp tuyến đường Lộc Tấn Hoàng Diệu, nhưng không biết đến khi nào mới được triển khai khởi công.
Trước mắt, người dân sống hai bên tuyến đường có mong muốn các ngành chức năng có phương án nâng cấp sửa chữa tạm thời, tạo điều kiện đi lại cho bà con, đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông và phục vụ giao thương hàng hóa tuyến biên giới.
Trong phần tin quốc tế, đối thoại Shangri-La 16 cam kết xây dựng nền tảng chung về an ninh khu vực.
Triều Tiên bác nghị quyết trừng phạt mới nhất của Liên Hợp Quốc.
Liên quan đến loạt vụ tấn công khủng bố tại thủ đô London của Anh vào đêm qua, khiến 7 người thiệt mạng và 55 người phải nhập viện.
Trong đó có nhiều người trong tình trạng nguy kịch.
Anh Theresa May ngày hôm nay đã có bài phát biểu, trong đó nhấn mạnh cuộc tổng tuyển cử tại Anh vẫn sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 6 theo kế hoạch.
Thủ tướng Anh Theresa May đã chỉ trích tư tưởng xấu xa của chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan đứng sau ba vụ tấn công khủng bố tại Anh kể từ tháng 3.
Ngày hôm nay, các chính đảng của Anh đã quyết định tạm ngừng chiến dịch vận động tranh cử.
Bất chấp điều này, nước Anh vẫn sẽ tổ chức tổng tuyển cử theo đúng kế hoạch.
Vụ tấn công ở cầu London ngày hôm qua đã khiến 7 nạn nhân thiệt mạng, số người bị thương lên tới 55 người.
Theo thông báo mới nhất, có 4 người Pháp bị thương trong vụ tấn công.
Phía Australia cũng thông báo có hai công dân nước này bị ảnh hưởng bởi vụ tấn công tại Anh.
trong khi đó sở cảnh sát thủ đô london cho biết đã bắt giữ mười hai đối tượng ở khu vực phía đông london
trong khi đó sở cảnh sát thủ đô london cho biết đã bắt giữ mười hai đối tượng ở khu vực phía đông london
Việc khám xét vẫn đang diễn ra tại một ngôi nhà ở phố Barking.
Trong số những đối tượng bị bắt giữ có 4 phụ nữ.
Cảnh sát chưa thông tin gì thêm về những đối tượng tình nghi bị bắt giữ này.
Trong khi đó, cộng đồng quốc tế tiếp tục lên án vụ tấn công và đồng thời bày tỏ sự đoàn kết với người dân Anh.
Đối thoại Shangri-La lần thứ 16 ngày hôm nay đã khép lại với nhiều tuyên bố và cam kết.
Về việc duy trì hòa bình, an ninh của khu vực dựa trên việc tuân thủ các cam kết và luật lệ quốc tế.
Với nhiều thách thức an ninh đang nổi lên, đây là lần đầu tiên diễn đàn an ninh quan trọng nhất khu vực.
Thu hút một lượng đông đảo trên 500 đại biểu đến từ hơn 40 nước tham dự.
Trong đó có các bộ trưởng và quan chức quốc phòng cấp cao của Mỹ, Nhật Bản, Australia, New Zealand.
Điểm nổi bật lần này tại diễn đàn là các vấn đề được nêu lên không né tránh.
Bao gồm Biển Đông, an ninh biển, vấn đề hạt nhân của Triều Tiên hay chống khủng bố và an ninh mạng.
Đối thoại Shangri La lần này khẳng định vai trò không thể phủ nhận.
Của các nước lớn đối với tình hình an ninh khu vực.
Tuy nhiên, các quốc gia lớn như Mỹ, Trung Quốc hay Nhật Bản, Ấn Độ.
Cần phải hành xử một cách có trách nhiệm hơn, có hành động hợp tác và tôn trọng lợi ích của các quốc gia khác.
Không nên chỉ có hành động đơn phương, tính tới lợi ích của mình mà làm ngơ lợi ích của người khác.
Đặc biệt là các quốc gia vừa và nhỏ.
Phát biểu tại đối thoại Shangri-La lần thứ 16 ở Singapore.
Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia Ziamira Ziakuru cho biết.
Hiện có khoảng 1.200 phần tử thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đang hoạt động ở Philippines.
Đồng thời ông cũng hối thúc sự hợp tác quy mô khu vực nhằm trấn áp những phiến quân nguy hiểm này.
Bộ trưởng Ryacudu cho biết trong số 1.200 tay súng IS có mặt tại Philippines.
Có khoảng 40 phần tử đến từ Indonesia.
Trong khi đó, Thứ trưởng Quốc phòng Philippines Ricardo David ước tính hiện tại ở Philippines.
Có từ 250 đến 400 tay súng Hồi giáo cực đoan, theo IS.
Quân đội Philippines đã mở cuộc tấn công truy quét suốt 2 tuần qua, tiêu diệt khoảng 120 tay súng.
Tuy nhiên đến nay, giao tranh vẫn chưa chấm dứt, hiện vẫn còn khoảng 50 tay súng IS cố thủ ở Marawi.
Hãng thông tấn Trung ương KCNA của Triều Tiên ngày hôm nay cho biết.
Bình Nhưỡng đã bác bỏ hoàn toàn các lệnh trừng phạt mới nhất của Liên Hợp Quốc.
Nhằm vào các công dân và thực thể Triều Tiên.
Đồng thời tuyên bố.
Sẽ tiếp tục phát triển các loại vũ khí.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 2 tháng 6 đã bỏ phiếu về nghị quyết do Mỹ soạn thảo.
Theo đó mở rộng các lệnh trừng phạt nhằm vào Triều Tiên để phản ứng trước các vụ thử tên lửa liên tiếp của nước này.
Cá nhân và thực thể của Triều Tiên đã bị đưa thêm vào danh sách trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Và đây là lần đầu tiên kể từ khi Tổng thống Donald Trump nhậm chức.
Mỹ và Trung Quốc đạt được sự nhất trí về một nghị quyết liên quan đến Triều Tiên.
Bộ Bảo vệ Môi trường Trung Quốc cho biết.
Xe hơi đã và đang trở thành một yếu tố lớn nhất gây ô nhiễm không khí ở nước này.
Tính tới cuối năm 2016 thì Trung Quốc có khoảng 295 triệu xe hơi đang được lưu thông.
Với tổng lượng phát thải là khoảng 44,725 triệu tấn.
Kết quả phân tích thành phần ô nhiễm không khí tại 15 thành phố lớn nhất ở Trung Quốc cho thấy.
Các tác nhân phát thải di động trong đó có xe hơi.
Chiếm từ 13,5% đến 41% tổng lượng phát thải các loại hạt bụi ô nhiễm siêu nhỏ tại nước này.
Thời gian tới, Trung Quốc sẽ tăng cường công tác giám sát đối với hoạt động sản xuất.
Sử dụng và tiêu hủy ô tô để đẩy lùi tình trạng ô nhiễm không khí ở nước này.
Trong khi đó, thành phố Bắc Kinh cũng đặt mục tiêu tới cuối năm 2018 sẽ nâng công suất xử lý rác thải sinh hoạt lên 24.000 tấn mỗi ngày.
Để đảm bảo tất cả các loại rác thải đều được đốt hoặc xử lý sinh học.
Thay vì chôn lấp rác, chính quyền thành phố đã và đang lựa chọn những giải pháp xử lý rác một cách bền vững hơn.
Nhằm hạn chế tối đa nguy cơ độc hại đối với con người và môi trường tự nhiên.
Đồng thời biến rác thải thành nguồn năng lượng phục vụ đời sống của người dân.
Nguồn rác thải sinh hoạt khổng lồ từ 21,7 triệu cư dân đã và đang là vấn đề môi trường hết sức nhức nhối của Bắc Kinh.
Những thông tin về Trung Quốc cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.